Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị khoa học lần thứ 5 về điều khiển và tự động hóa VCCA 2015.
Được tổ chức 2 năm một lần bắt đầu từ năm 2011, VCCI năm 2019 là dịp hội ngộ của các nhà khoa học Việt Nam và quốc tế.
về tự động hóa, các doanh nghiệp khoa học và công nghệ trong lĩnh vực tự động hóa.
Để công bố các kết quả nghiên cứu, những công nghệ và sản phẩm mới nhất phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Sự kiện được kỳ vọng góp phần giúp giới chuyên môn, nhà quản lý, doanh nghiệp nhìn nhận đúng đắn vai trò của tự động hóa.
Trong giai đoạn phát triển sắp tới của đất nước, giai đoạn chuyển đổi số quốc gia.
Thúc đẩy quá trình đổi mới sáng tạo trong cộng đồng khoa học và tạo cơ sở cho hệ sinh thái khởi nghiệp quốc gia.